Thưa quý vị, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Sẽ được diễn ra vào tối ngày hôm nay, 12 tháng 5 tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Quy tụ một lượng lớn quan khách, vận động viên, cổ động viên trong nước và quốc tế.
Sự kiện thể thao tầm vóc khu vực còn là cơ hội để quảng bá về đất nước và con người Việt Nam.
Nhà thi đấu Gia Lâm là một trong 12 địa điểm của thủ đô Hà Nội.
Được lựa chọn đăng cai các bộ môn thi đấu trong khuôn khổ SEA Games 31.
Và đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị đã hoàn thiện.
Trong đó công tác đảm bảo an ninh trật tự đã được lực lượng công an triển khai và sẵn sàng cho giải đấu.
Với sức chứa 2.500 chỗ ngồi, cơ sở vật chất khang trang hiện đại.
Nhà thi đấu Gia Lâm được chọn là địa điểm tổ chức môn đấu vật của SEA Games 31.
Hiện tại, huyện Gia Lâm đã hoàn thành cơ bản công tác chuẩn bị.
Về cơ sở vật chất và lễ tân, khánh tiết, sẵn sàng phục vụ đại hội.
Ngoài cái việc chuẩn bị cơ sở vật chất như sân sàn thảm đệm.
Thế rồi là các cái phòng chức năng từ cái phòng VIP, phòng VIP trong nước, VIP quốc tế.
Từ kiểm tra doping, tất cả các phòng chức năng khác.
Chúng tôi cũng phối hợp với cả công an huyện Gia Lâm.
Đặc biệt là các đồng chí cũng đã chủ động nắm bắt tình hình.
Rồi khảo sát địa hình, địa vật, xây dựng cái phương án rất là cụ thể.
Kiểm soát, hướng dẫn.

Đảm bảo cho công tác an ninh trật tự trên địa bàn của huyện.
Và đặc biệt là cái khu vực nhà thi đấu.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn khu vực diễn ra giải đấu.
Lực lượng công an huyện Gia Lâm đã xây dựng các phương án chi tiết.
Bố trí lực lượng tăng cường kiểm tra kiểm soát các khu vực trọng điểm.
Trong và ngoài nhà thi đấu.
Đáng chú ý, vị trí nhà thi đấu Gia Lâm nằm ngay mặt đường quốc lộ 5.
Nên công tác phân làn, phân luồng hướng dẫn giao thông.
Đã được lực lượng công an lên phương án.
Khu vực xung quanh nhà thi đấu Gia Lâm.
Các cái cửa ra vào, các hàng rào xung quanh nhà thi đấu Gia Lâm.
Chúng tôi bố trí lực lượng kiểm soát cũng như là đảm bảo an ninh trật tự.
Tất cả các cửa ra vào của nhà thi đấu.
Công an huyện cũng đã xây dựng cái phương án phân luồng từ xa.
Đối với tất cả các cái ngã ba, ngã tư, các trục đường chính trên địa bàn huyện.
Để đảm bảo làm sao mà có sự cơ động phối hợp.
Khi có những cái tình huống mà xảy ra ùn tắc hoặc là có tình huống phức tạp xảy ra.
Công tác phòng chống cháy nổ trong và ngoài nhà thi đấu.
Cũng được ban tổ chức đặc biệt quan tâm.
Trang thiết bị phòng cháy chữa cháy phía trong nhà thi đấu được kiểm tra kỹ lưỡng.
Vòng ngoài, ban tổ chức cũng đã lên phương án đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Trước và trong thời gian diễn ra giải đấu.
Hiện nay các đồng chí thấy là cây xăng vẫn đang hoạt động.
Tuy nhiên thì đã có phương án là đóng cửa dừng kinh doanh tạm thời.
Trong cái thời gian là các đoàn vận động viên về đây luyện tập làm quen.
Và quá trình thi đấu thì đương nhiên là đóng cửa.
Để đảm bảo cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra thì các đồng chí công an huyện cũng đã hướng dẫn giúp đỡ.
Và đặc biệt là cái kiểm tra rà soát cái hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Môn đấu vật tại SEA Games 31 sẽ được diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 5.
Với sự tham gia của các vận động viên đến từ 7 quốc gia.
Sự chuẩn bị chủ động, kỹ lưỡng, mọi kịch bản đã được tính toán chi tiết.
Sẵn sàng cho một kỳ đại hội thể thao an toàn, thành công.